Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Bình, các đơn vị đã tổ chức thông tin thông báo cho tổng số 130 phương tiện trên 352 thuyền viên trên địa bàn đơn vị quản lý để biết về diễn biến của bão trên Biển Đông để chủ động phòng tránh.
Hiện tất cả các tàu thuyền và thuyền viên hoạt động trên biển đã vào nơi tránh trú an toàn.
Bên cạnh đó, tỉnh Ninh Bình triển khai phương án di dân khu vực ngoài đê Bình Minh 3 và di dân ra khỏi vùng thấp trũng có nguy cơ sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn xong trước 18 giờ ngày 3 tháng 7.
Huy động lực lượng phương tiện tổ chức chặt tỉa cành cây, chẳng chống gia cố nhà cửa, biển hiệu, bảo đảm an toàn cho công trình đang xây dựng, kho tàng, bến bãi, hàng hóa, trường học, bệnh viện, trạm y tế.
Các địa phương chỉ đạo thôn xóm giúp các hộ gia đình chính sách neo đơn phòng tránh bão bảo đảm an toàn.